Theo thống kê của Tổng cục Kiểm lâm, tính đến cuối tháng 7 năm 2018, Việt Nam còn khoảng 780 cá thể gấu được nuôi nhốt trong các hộ gia đình. Năm 2000.
Năm, Chính phủ Việt Nam đã cam kết nỗ lực chấm dứt việc nuôi nhốt gấu và tái khẳng định quan điểm này trong năm 2000.
Vừa qua tại Thái Nguyên, các tổ chức phi chính phủ về bảo vệ gấu cùng các cơ quan chức năng và người dân đã trao trả hai cá thể gấu.
Về Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt, từng bước thúc đẩy chấm dứt hoàn toàn tình trạng nuôi nhốt gấu lấy mật ở Việt Nam.
Hoa Lan và Hoa Trà là tên của hai cá thể gấu được nuôi nhốt tại nhà ông Trần Văn Trách, thành phố Thái Nguyên.
Gần 15 năm sống trong điều kiện nuôi nhốt, ngày hôm nay những cá thể gấu này được ông Trách tự nguyện trao trả và có cơ hội thay đổi cuộc sống.
Thực ra cái hoạt động tuyên truyền này là một loạt các cái hoạt động phối hợp với nhau và đến thăm cơ sở bảo tồn gấu Ninh Bình.
Thì chỉ là một trong các cái hoạt động này mà thôi.
Ngoài các cái hoạt động đó thì bên mình phối hợp cùng với ENV là có thể đến tận các cái cơ sở.
Hoặc là phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh, các cơ quan kiểm lâm để tổ chức các cái buổi hội thảo.
Tuyên truyền rồi là giới thiệu các cái hình ảnh về cuộc sống của gấu.
Để từ đó các cái chủ trại gấu họ nhìn nhận một cách tích cực hơn, mới lạ hơn.
Về cái cuộc sống của một động vật hoang dã cần được sống như thế nào.
Và để thay đổi cái nhận thức của mọi người về cái cách mà con người đối xử với động vật. Để thực hiện việc cứu hộ, các đơn vị liên quan đã tiến hành gây mê, kiểm tra sức khỏe từng con gấu kỹ lưỡng.
Do sinh sống nhiều năm trong điều kiện nuôi nhốt, các cá thể gấu này ít vận động dẫn đến thừa cân.
Chế độ dinh dưỡng không bảo đảm cũng dẫn đến một số bệnh tật.
Sau quá trình kiểm tra, các cá thể gấu sẽ được chuyển sang chuồng mới.
Và đưa lên xe vận chuyển về trung tâm cứu hộ, bắt đầu cuộc sống mới.
Đây là kết quả của việc nâng cao nhận thức cho các chủ trại gấu. Trước khi.
Đưa hai cá thể gấu này về cái trung tâm cứu hộ Ninh Bình, đất Việt ấy, thì tôi có được mời đi tham quan và tôi thấy cái điều kiện chăm sóc tốt hơn gia đình nhà tôi chăm sóc, nên là cả gia đình nhà tôi hoàn toàn nhất trí và tự nguyện và cảm thấy phấn khởi khi chuyển giao cho trung tâm và để tạo điều kiện cho hai cá thể này được sống trong môi trường tự nhiên tốt hơn trong gia đình nhà tôi.
Với việc gia đình ông Trách tự nguyện chuyển giao hai cá thể gấu.
Thái Nguyên hiện chỉ còn 3 cá thể gấu đang bị nuôi nhốt.
Những đợt chuyển giao gấu gần đây là tín hiệu tốt cho thấy.
Tình trạng nuôi nhốt gấu lấy mật tại Việt Nam đang sớm đi đến hồi kết.
Chỉ trong những tháng đầu năm, đã có 8 cá thể gấu tại 5 tỉnh thành được chuyển giao đến các trung tâm cứu hộ.
Đặc biệt, Ninh Bình và Cần Thơ đã về đích thành công trong chặng đường chấm dứt tình trạng nuôi nhốt gấu.
Đưa tổng số địa phương không có gấu nuôi nhốt lên 22 tỉnh thành.